Chương trình Hạnh phúc xanh đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Sóc Trăng kêu gọi cộng đồng cùng tham gia dự án Forest Symphony.
Chung tay trồng rừng trên 50 hectare đất bãi bồi tại xã Lạc Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Dự án Forest Symphony, hợp phần trồng rừng ngập mặn sẽ thực hiện trồng 50 ha rừng trong vòng 5 năm tới đây.
Năm đầu tiên, dự án sẽ trồng 30.800 cây mắm trên 7 hectare đất bãi bồi.
Với mục tiêu này, dự án Forest Symphony đang cần thêm rất nhiều sự đóng góp và chung tay của cộng đồng.
Hạnh Phúc Xanh đang thực hiện chiến dịch gây quỹ kêu gọi cộng đồng cùng tham gia góp cây cho khu rừng ngập mặn.
Dự kiến trồng vào ngày 15 tháng 6 tới đây.